Thưa quý vị, hôm qua ngày 16 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 100 đối tượng liên quan đến vụ tấn công vào trụ sở hai xã Ea Tiêu và Ea Katu thuộc huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Đây là vụ án hình sự gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, 6 cán bộ chính quyền và công an đã hy sinh, 2 cán bộ công an xã bị trọng thương và 3 người dân thiệt mạng với phương thức hết sức manh động, man dợ.
Các đối tượng được đưa ra xét xử với các tội danh khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép và che giấu, không tố giác tội phạm.
Sáu đối tượng đang bị công an tỉnh Đắk Lắk phát lệnh truy nã đặc biệt cũng bị xét xử vắng mặt tại phiên tòa này.
Những bản án nghiêm khắc, đúng người đúng tội dành cho các đối tượng sẽ được tuyên khi phiên tòa kết thúc.
Trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này, xin mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại vụ khủng bố kinh hoàng và chân dung những kẻ cầm đầu gây ra vụ việc.
Bên cạnh đó, chúng ta cùng nghe mong muốn của đồng bào Tây Nguyên trước khi các đối tượng bị đưa ra xét xử.
Rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023, khi những buôn làng ở hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Của huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vẫn đang chìm trong màn đêm yên tĩnh thì xảy ra một vụ việc kinh hoàng.
Trụ sở Ủy ban nhân dân hai xã này bị tấn công bởi hai nhóm người có vũ trang.
Mỗi nhóm khoảng hơn 30 tên di chuyển bằng nhiều xe mô tô, ập vào đốt cháy nhiều phương tiện, tài liệu, thiết bị các phòng làm việc.
Khi vào phòng trực của cán bộ công an xã, chúng điên loạn xả súng, khiến 4 cán bộ công an hy sinh.
Và hai đồng chí bị trọng thương.
Sau khi đốt phá, giết hại cán bộ trong hai trụ sở xã, nhóm đối tượng kéo ra các tuyến đường liên xã.
Chặn các ô tô đi qua với mục đích ngăn cản sự ứng cứu của lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, hai đồng chí bí thư đảng ủy xã Ea Cơ Tu và chủ tịch xã Ea Tiêu lập tức đến hiện trường.
Liền bị chúng sát hại khi bắt gặp.
Quá trình chặn xe, những kẻ này tiếp tục đâm chém khiến ba người dân thiệt mạng, đốt cháy và làm hư hỏng hai xe ô tô do không làm theo yêu cầu của chúng.
quá trình chặn xe những kẻ này tiếp tục đâm chém khiến ba người dân thiệt mạng đốt cháy và làm hư hỏng hai xe ô tô do không làm theo yêu cầu của chúng